Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ nay đến ngày 17 tháng 7.
Ở các tỉnh Bắc Bộ và Thanh Hóa đến Quảng Trị có mưa vừa mưa to.
Hiện nay ngày 15 tháng 7, giải hội tụ nhiệt đới có trục đi qua khu vực giữa Nam Đồng bằng Bắc Bộ.
Và Bắc Trung Bộ hoạt động mạnh, trên cao áp cao cận nhiệt đới tiếp tục lấn về phía Tây.
Do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới kết hợp với áp cao cận nhiệt đới lấn mạnh về phía tây.
Nên từ nay đến ngày 17 tháng 7, ở các tỉnh Bắc Bộ và Thanh Hóa đến Quảng Trị có mưa vừa mưa to.
Riêng khu vực Đông Bắc, Đồng bằng Bắc Bộ và các tỉnh Hòa Bình, Sơn La, Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh.
Có mưa rất to. Trong cơn rông có khả năng rất cao xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Thời tiết khu vực Hà Nội từ nay đến ngày 17 tháng 7 có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Trong cơn rông có khả năng rất cao xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.